Nhằm hạn chế tối đa mức độ bùng phát dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã triển khai nhiều biện pháp.
Một trong số đó là việc kiểm soát chặt chẽ các cơ sở sản xuất kinh doanh thuốc.
Và trang thiết bị y tế nhằm ổn định giá thị trường, chấm dứt các hành vi găm hàng trục lợi.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội, trong ngày hôm qua ngày 3 tháng 2.
Đã có 86 cơ sở kinh doanh thuốc trên địa bàn bị xử lý vì vi phạm về giá bán các mặt hàng khẩu trang.
Cồn rửa tay. Tính đến ngày hôm nay, dù tình trạng vi phạm về giá của các đơn vị kinh doanh đã giảm thiểu.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo 389 quốc gia vẫn tiếp tục công tác thanh kiểm tra tại nhiều địa bàn.
Bên cạnh đó là quá trình triển khai việc cam kết về giá thuốc, thiết bị y tế đối với các cửa hàng kinh doanh.
Đồng thời đẩy mạnh việc kết nối toàn bộ các cửa hàng thuốc trên địa bàn với Sở Y tế.
Rồi những cái sản phẩm liên quan đến phục vụ cái y tế cộng đồng mà nâng giá đầu cơ rồi buôn bán.
Sản xuất những cái hàng giả kém chất lượng ảnh hưởng đến cái chung công tác phòng dịch thì phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo 389 thành phố cũng đã thành lập 6 đội xung kích.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm ngặt việc kiểm soát các hoạt động buôn bán động vật, thủy sản nhập khẩu.
Cũng như các nhà hàng, dịch vụ kinh doanh thực phẩm.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia cũng yêu cầu nâng cao hơn nữa sự phối hợp giữa các đơn vị thành viên.
Kiểm soát chặt chẽ chất lượng và nguồn gốc hàng hóa trên thị trường.
Đồng thời tăng cường vật tư, mua sắm trang thiết bị, phục vụ công tác phòng chống dịch.